Thưa quý vị và các bạn, thực hiện quy trình công tác nhân sự Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc trong Công an Nhân dân.
Đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Điện Biên.
Tại hội nghị cán bộ chủ chốt Công an tỉnh Điện Biên do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì, đã thông báo quyết nghị của Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đối với chức danh lãnh đạo chủ chốt của Công an tỉnh Điện Biên đối với đồng chí Đại tá Tráng A Tủa, Phó Giám đốc Công an tỉnh, tham gia giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh, nhiệm kỳ
Thay thế cho đồng chí Thiếu tướng Sùng A Hồng, Giám đốc Công an tỉnh, đến tuổi nghỉ trở hưu theo quy định. Hội nghị đã tổ chức thành công lấy phiếu tín nhiệm đối với đồng chí Đại tá Tráng A Tủa theo quy trình.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã quán triệt mục đích, yêu cầu, nguyên tắc và định hướng tiêu chuẩn, cơ cấu đối với chức danh lãnh đạo chủ chốt Công an tỉnh Điện Biên giai đoạn
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá cao sự nỗ lực của đồng chí Thiếu tướng Sùng A Hồng cùng tập thể Đảng ủy, Ban Giám đốc, Ban chấp hành Công an tỉnh trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Đồng thời nhấn mạnh, phát huy những thành tích, kết quả đã đạt được trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Trong thời gian tới, trên cương vị mới, các đồng chí tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, xây dựng công an Điện Biên trong sạch, vững mạnh.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự tại Công an tỉnh Sơn La.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã được nghe báo cáo tóm tắt tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trong quý 1 năm 2020 trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Theo đó, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững và ổn định. Đã ban hành quyết định điều động 664 đồng chí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã ở 197 xã thị trấn.
Tích cực chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, đến nay trên địa bàn tỉnh chưa có trường hợp nào bị nhiễm COVID-19.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận những kết quả đạt được của Công an tỉnh Sơn La, nhất là trong công tác tham mưu, đấu tranh ngăn chặn âm mưu thành lập nhà nước Mông, giữ vững an ninh biên giới, công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân, điều tra làm rõ vụ án liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, đồng thời đề nghị trong thời gian tới, Công an Sơn La nghiêm túc thực hiện công điện số 01 của Bộ Công an về triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, tăng cường công tác bảo vệ an ninh nội bộ, an ninh.
Văn hóa tư tưởng, bảo vệ bí mật nhà nước, đấu tranh phòng chống tội phạm, công tác bảo đảm an ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng, tập trung tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an tỉnh, chuẩn bị tốt nhân sự công an tham gia cấp ủy các cấp, tổ chức các hoạt động chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng trong ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới thăm và làm việc tại Công an tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe đồng chí Giám đốc Công an tỉnh và đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương báo cáo một số tình hình, kết quả nổi bật trong công tác đảm bảo an ninh trật tự năm 2019 và quý 1 năm 2020.
Việc triển khai thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhận các chức danh công an xã, đề án 896.
Và công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Công an tỉnh. Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà lực lượng Công an tỉnh Hưng Yên đã đạt được.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh cần tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Chủ động triển khai các biện pháp nhằm làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, nhất là bảo đảm an ninh an toàn các hoạt động chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Tăng cường tuyên truyền, bố trí lực lượng, đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tham mưu cấp ủy chính quyền các địa phương quan tâm tạo điều kiện và có chính sách hỗ trợ đối với lực lượng công an xã chính quy, công an xã bán chuyên trách.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Trước đó, đoàn công tác của đồng chí Thứ trưởng đã đến thăm và làm việc với Công an xã Quảng Châu, thành phố Hưng Yên.